Trước diễn biến phức tạp của dịch sốt xuất huyết trên cả nước.
Các tỉnh thành phố lớn đã tăng cường quyết liệt công tác phòng chống dịch.
Chiều nay, UBND thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị giao ban trực tuyến về công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung chủ trì hội nghị.
Tại Hà Nội, từ đầu năm đến nay đã có gần 20.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết, trong đó 7 trường hợp đã tử vong.
Tính đến thời điểm hiện tại, thành phố Hà Nội đang đứng đầu cả nước về số ca mắc sốt xuất huyết.
Theo báo cáo từ các quận huyện, hầu hết các điểm nóng về dịch hiện đã có dấu hiệu giảm nhiệt.
Sau khi công tác phòng chống dịch được thực hiện quyết liệt và có sự phối hợp vào cuộc của các cơ quan ban ngành các cấp.
Tuy nhiên, trước tình hình thời tiết phức tạp và ý thức phòng chống dịch của một bộ phận người dân chưa cao.
Thì nguy cơ số ca mắc sốt xuất huyết tăng trở lại là hoàn toàn có thể xảy ra.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung chỉ đạo tất cả các quận huyện tiếp tục triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch trong thời gian tới.
Và chú ý tăng cường công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết tại các trường học khi mà thời điểm bắt đầu năm học mới đang đến gần.